Thời gian gần đây, một số loài ngoại lai xâm hại xuất hiện tại một số địa phương.
Và có nguy cơ ảnh hưởng tiêu cực tới đa dạng sinh học, môi trường, kinh tế xã hội.
Đặc biệt là trong lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp.
Để kịp thời ngăn ngừa và kiểm soát các loài ngoại lai xâm hại.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 42 về việc tăng cường công tác quản lý.
Kiểm soát loài ngoại lai xâm hại.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu lãnh đạo các bộ ngành địa phương thực hiện nghiêm các quy định.
Của pháp luật về nuôi trồng, phát triển, kinh doanh loài ngoại lai xâm hại.
Tăng cường công tác quản lý, kiểm soát loài ngoại lai xâm hại theo thẩm quyền và chức năng.
Nhiệm vụ được giao, đồng thời hướng dẫn tổ chức các hoạt động tuyên truyền, phổ biến.
Nâng cao nhận thức về loài ngoại lai xâm hại, xây dựng và phát hành tài liệu tuyên truyền.
Tổ chức tập huấn, hướng dẫn nhận dạng loài ngoại lai xâm hại.
Ngoài ra, các đơn vị có liên quan chủ động thông tin, báo cáo kịp thời khi phát hiện.
Hoặc có sự bùng phát lây lan của loài ngoại lai xâm hại, tổ chức điều tra đánh giá.
Các loài ngoại lai xâm hại trên địa bàn và thực hiện các biện pháp kiểm soát diệt trừ.